Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Về việc xử lý hậu quả sự cố vụ cháy tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chủ trì.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường và các cơ quan liên quan.
Khẩn trương triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người dân ở khu vực bị ảnh hưởng do sự cố vụ cháy.
Đồn đốc, hướng dẫn, giám sát thực hiện các biện pháp khắc phục sự cố môi trường.
Đồng thời điều tra xác định nguyên nhân gây cháy nổ, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục triển khai thực hiện việc di rời các cơ sở gây ô nhiễm.
Và có nguy cơ gây ô nhiễm ra khỏi khu vực đô thị và khu vực tập trung đông dân cư.
Theo kế hoạch đã được chỉ đạo.